Những ngày gần đây, trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai liên tục quá tải bởi tiếp nhận nhiều người.
Bệnh. Đặc biệt trong một đêm, các bác sĩ đã cấp cứu cho 6 ca đột quỵ trẻ tuổi. Phó sư tiến sĩ Mai.
Duy Tôn, giám đốc trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai cho biết, trong 6 ca đột quỵ nhập viện vào một.
Đêm, người trẻ tuổi nhất là 32 tuổi, người lớn tuổi nhất là 42 tuổi. Theo đó, nữ bệnh nhân 32 tuổi.
Được đưa từ Hưng Yên lên cấp cứu trong tình trạng liệt nửa người trái hoàn toàn, nói ngọng giờ thứ nhất.
Bệnh nhân được chẩn đoán nhồi máu não cấp do tác động mạch cảnh giới thứ nhất.
Các bệnh trẻ tuổi tiếp theo được đưa vào cấp cứu ngay trong đêm, đó là một nam bệnh nhân 36 tuổi.
Quê ở Bắc Ninh, làm việc tại Phú Quốc. Bệnh nhân được chuyển từ Bệnh viện Đa khoa Quốc tế.
Vinmec Phú Quốc ra trung tâm đột quỵ, bệnh viện Bạch Mai trong tình trạng liệt nửa người, nói khó.
Các bác sĩ xác định bệnh nhân bị nhồi máu não do tác động mạch cảnh trong.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Mai Duy Tôn, đây là những bệnh lý hiếm gặp của mạch máu não, thường.
Xuất hiện ở những người 30 đến 50 tuổi. Tuy đã được can thiệp, song bệnh nhân tiến triển chậm.
Nếu bệnh nhân đi tầm soát đột quỵ sớm sẽ không dẫn tới hậu quả đáng tiếc.
Cùng thời điểm đó, trung tâm cũng tiếp nhận một nam thanh niên 32 tuổi nhập viện trong tình trạng.
Liệt nửa người, không nói được. Nam thanh niên đang chơi cầu lông với bạn thì đột ngột liệt nửa.
Người và nói khó, được bạn đưa thẳng vào trung tâm đột quỵ. Phó sư tiến sĩ Mai Duy Tôn chia sẻ.
May mắn, bệnh nhân đến viện trong giờ vàng, 1 giờ sau khi có triệu chứng, được chẩn đoán nhồi.
Máu não cấp. Sau 30 phút trong phòng can thiệp, động mạch não giữa phải đã được tái thông. Nhờ.
Đến viện sớm, bệnh nhân đã hồi phục gần như hoàn toàn. Nặng nhất là ca cấp cứu trong đêm cho một.
Nữ bệnh nhân 40 tuổi chuyển từ tuyến dưới lên. Bệnh nhân có tiền sử tăng huyết áp nhưng không dùng thuốc.
Trong ca làm việc ở ban đêm, bệnh nhân đột ngột đau đầu và hôn mê. Khi được đưa vào bệnh viện.
Tuyến dưới, huyết áp của bệnh nhân lên tới 240 trên 200 mm thủy ngân. Bệnh nhân đã được đặt nội.
Khí quản, thở máy và chuyển lên bệnh viện Bạch Mai. Nữ bệnh nhân được chẩn đoán chảy máu đồi thị.
Phải, cuống não với thể tích tụ máu 60 ml và có tiên lượng rất nặng, nguy cơ tử vong rất cao.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Mai Duy Tôn, đột quỵ hay còn gọi là tai biến mạch máu não thường xảy ra.
Một cách đột ngột do nguồn máu cung cấp cho não bị tắc nghẽn, gián đoạn hoặc suy giảm. Khi đó.
Não bị thiếu oxy, dinh dưỡng các tế bào não bắt đầu chết trong vòng vài phút. Người bị đột quỵ.
Có nguy cơ tử vong cao nếu không được phát hiện đi cấp cứu kịp thời. Đây là một trong những bệnh.
Lý thần kinh nguy hiểm và phổ biến nhất. Theo thống kê, 85% ca đột quỵ là do đột.
Quỵ tắc mạch máu não xảy ra khi mạch máu não bị bít tắc, thường là do huyết khối, khiến vùng.
Não bị ảnh hưởng, không nhận được măng máu tới oxy và chất dinh dưỡng tới nuôi. Các tế bào.
Não vùng bị ảnh hưởng sẽ bị hoại tử và không thực hiện được chức năng của nó. 15% các trường hợp đột.
Quỵ là do đột quỵ chảy máu não, xảy ra khi mạch máu não bị vỡ khiến chảy máu trong não hoặc sung.
Quanh não. Một số yếu tố nguy cơ của đột quỵ tắc mạch máu não bao gồm: nguyên nhân của đột quỵ tắc.
Mạch máu não thường là do động mạch não bị hẹp hoặc tắc theo thời gian do sơ vữa hoặc huyết khối.
Những yếu tố thúc đẩy tiến trình xơ vữa động mạch hoặc hình thành huyết khối thường gặp như hút thuốc lá, cao huyết áp, béo phì, tăng cholesterol máu, đái tháo đường, lạm dụng rượu.
Bia, thuốc lá, bệnh lý kèm theo như rung nhĩ. Cao huyết áp là một nguyên nhân thường gặp nhất gây.
Ra đột quỵ chảy máu não. Tuy vậy, cao huyết áp thường chưa được kiểm soát và quản lý đầy đủ.
Bệnh nhân bị cao huyết áp nếu giảm được chỉ số huyết áp cũng sẽ giảm khả năng gặp những biến cố.
Về đột quỵ. Những nguyên nhân gây ra tăng huyết áp bao gồm thừa cân béo phì, ít vận động.
Hút thuốc lá, lạm dụng rượu, stress, căng thẳng có thể gây ra tăng huyết áp ngắn hạn. Ngoài tăng.
Huyết áp, những bất thường dị dạng trong mạch máu não cũng là nguyên nhân gây ra đột quỵ chảy máu não.
Có hai loại đột quỵ bao gồm đột quỵ nhồi máu não hay còn gọi là thiếu máu não cục bộ, là tình trạng.
Động mạch não bị thuyên tắc một phần hoặc hoàn toàn dẫn tới lưu lượng máu cung cấp cho não bị giảm.
Đột ngột. Tình trạng này chiếm đại đa số, khoảng 85% ca đột quỵ. Đột quỵ xuất huyết não hay còn gọi.
Là xuất huyết nội sọ là một trường hợp hiếm gặp hơn đột quỵ, khoảng 15%. Tình trạng này xảy ra khi.
Mạch máu bị vỡ đột ngột làm máu tràn vào nhu mô não gây tổn thương não. Não bộ là cơ quan điều.
Khiển mọi hoạt động sống của cơ thể, mỗi vùng trên não đảm nhận một vị trí, nhiệm vụ khác nhau.
Khi có tổn thương, não sẽ bị ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động của bệnh nhân. Ví dụ, nếu bị tổn thương.
Vùng vận động có thể gây ra tình trạng yếu liệt một bộ phận trên cơ thể hoặc thậm chí là liệt nửa người.
Nếu tổn thương vùng ngôn ngữ, người bệnh sẽ không nói được hoặc không hiểu được ngôn ngữ.
Khoảng 30 50 bệnh nhân đột quỵ không để lại được khả năng độc lập về chức năng. 15 30 còn lại.
Trong tổng số người bệnh đột quỵ bị khiếm khuyết vĩnh viễn.